Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Belarus của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngày 13 tháng 12, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã đến thăm nhà máy sản xuất ô tô xe tải MAZ.
Một trong những doanh nghiệp hàng đầu của Belarus đang hợp tác rất hiệu quả với Việt Nam.
Phát biểu tại buổi làm việc với lãnh đạo nhà máy sản xuất ô tô Mars.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam chủ trương phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam.
Trở thành một ngành công nghiệp quan trọng của đất nước.
Cầu thị trường nội địa về các loại xe có lợi thế cạnh tranh tham gia xuất khẩu.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao hợp tác hiệu quả giữa công ty cổ phần Âu Việt.
Và công ty Mars trong việc triển khai dự án liên doanh lắp ráp sản xuất xe tải Mars Asia tại Hưng Yên.
Chính phủ Việt Nam sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi, bảo vệ lợi ích chính đáng của doanh nghiệp Belarus.
Hợp tác với các đối tác Việt Nam và đầu tư trực tiếp tại Việt Nam.
Ngay sau đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã tham quan các sản phẩm kỹ thuật công nghệ cao do các công ty Belarus sản xuất.